sau đó ban chỉ đạo phòng chống dịch công an tỉnh đã chỉ đạo đồng bộ công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện nghiêm túc chủ động các bệnh